Nhằm tạo sân chơi lành mạnh bổ ích cho các em học sinh tiểu học tại Hà Nội ngoài giờ học, Nhà xuất bản Kim Đồng và Thành đoàn Hà Nội phối hợp tổ chức cuộc thi vẽ tranh chủ đề Thành phố xanh tương lai.
Lễ phát động cuộc thi đã được tổ chức vào sáng nay tại trường Tiểu học Lê Văn Tám, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Cuộc thi bắt đầu từ ngày 9 tháng 9 năm 2019 đến hết ngày 10 tháng 2 năm 2020, chia thành 5 đợt, bao gồm 5 khu vực quận huyện nội và ngoại thành Hà Nội.
Chủ đề cuộc thi đem lại cảm hứng sáng tác rộng mở, gợi đến quang cảnh thành phố xanh trong mơ ước của trẻ em, hoặc những ý tưởng giúp nơi em sống ngày càng sạch đẹp, an toàn.
Bài dự thi được vẽ trên giấy trắng khổ A3 với các loại màu tự chọn: chì, bột màu, sáp màu, sơn dầu, màu nước, bút dạ màu hoặc các chất liệu khác.
Bức tranh tham dự đảm bảo các yêu cầu chưa trưng bày, triển lãm, đăng tải trên các ấn phẩm sách báo, tạp chí hoặc trên phương tiện thông tin đại chúng.
Mỗi thí sinh chỉ được gửi một tác phẩm dự thi.
Ban tổ chức chỉ nhận bài thi theo tập thể trường về địa chỉ.
Tạp chí Thế giới tuổi thơ, số 22 phố Hàng Chuối, phường Phạm Đình Hổ, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.